Giới phân tích nhận định, việc tính số lượng phiếu bầu trực tiếp trong ngày bầu cử, phần lớn được cho là của cử tri Đảng Cộng Hòa, đã giúp Tổng thống Trump có thể dẫn trước.
Tuy nhiên, ông Biden đã vượt Tổng thống Trump khi kiểm tới các phiếu bầu cử sớm và gửi qua đường bưu điện, được cho là của đa số các cử tri Đảng Dân Chủ.
Đây chính là điểm mấu chốt gây tranh cãi do hoài nghi về tính hợp lệ của các lá phiếu cũng như yêu cầu việc kiểm phiếu lại tại các bang dao động có kết quả sát nút.
Khi cả hai ứng cử viên đều chưa đủ 270 phiếu đại cử tri.
Trong khi lại có kết quả sát nút ở nhiều bang chiến địa quan trọng, việc đi tới tranh chấp pháp lý là điều khó tránh khỏi.
Trong khi những tranh cãi giữa hai bên diễn ra gay gắt, thì nhiều cuộc biểu tình ủng hộ hai ứng cử viên tại hàng loạt thành phố của Mỹ đã bước sang ngày thứ hai.
Những người ủng hộ cựu Phó Tổng thống Biden xuống đường biểu tình với khẩu hiệu đếm mọi phiếu bầu.
Ngược lại, những người ủng hộ Tổng thống Trump lại bày tỏ phản đối khi kêu gọi bảo vệ lá phiếu.
Một số cuộc biểu tình đã dẫn tới đụng độ với cảnh sát, khiến dư luận lo ngại rằng sau khi có kết quả bầu cử, nhiều cuộc biểu tình lớn sẽ diễn ra và có nguy cơ biến thành bạo loạn.
Tôi cũng không muốn góp phần vào kích động bạo loạn hay gì, nhưng tôi vẫn sẽ tiếp tục để đấu tranh cho sự toàn vẹn của cuộc bầu cử.
Những gì họ đang làm không ổn, cần làm rõ xem có phạm tội gian lận hay không.
Nếu tính toán hợp lệ thì ông Donald Trump đã thắng, ít nhất ông ấy cũng thắng ở Michigan và rõ là họ đang gian lận. Một điều đáng lưu ý là vào ngày 5 tháng 11, Mỹ đã ghi nhận hơn
và đó là điều đáng lưu ý
Nước Mỹ sẽ không chỉ chịu tác động nghiêm trọng của khủng hoảng y tế, đại dịch COVID-19 vẫn đang tiếp tục có chiều hướng phức tạp trong thời gian tới, khiến kinh tế suy giảm mạnh.
Mà còn có khả năng phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng chính trị sâu sắc với những bất ổn khó lường do sự phân cực giữa hai đảng.
Cũng như cuộc chiến pháp lý giữa đương kim Tổng thống Donald Trump và cựu Phó Tổng thống Joe Biden.
Khoảng 14 tỷ đô la Mỹ, đây là số tiền mà các chiến dịch tranh cử vào Nhà Trắng, Thượng viện và Hạ viện Mỹ năm nay đã tiêu tốn.
Theo Trung tâm Chính trị chuyên theo dõi chi tiêu bầu cử và vận động chính sách.
Chi phí cho cuộc tranh cử ở Mỹ năm nay gần gấp đôi chi phí của cuộc đua năm 2016 và cao hơn gấp 3 lần so với năm 2000.
Trong đó, mức chi tiêu lớn nhất chắc chắn thuộc về cuộc đua vào Nhà Trắng của hai ứng cử viên, đương kim Tổng thống Mỹ Donald Trump và cựu Phó Tổng thống Joe Biden.
Tuy nhiên, những cuộc đua ở các cấp thượng viện và hạ viện cũng gay cấn và đắt đỏ không kém.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, hôm nay bà Jacinda Ardern đã tuyên thệ nhậm chức Thủ tướng New Zealand.
Nhiệm kỳ thứ hai.
Cùng tuyên thệ với bà còn có Phó Thủ tướng Grant Robertson và các bộ trưởng trong nội các mới.
Phát biểu tại lễ nhậm chức, Thủ tướng Jacinda Ardern đã khẳng định thành phần nội các mới hết sức đa dạng.
Đại diện cho những quan điểm khác nhau, là các chính khách tài năng và giàu kinh nghiệm, sẵn sàng phục vụ đưa đất nước vượt qua khủng hoảng.
Lễ tuyên thệ nhậm chức của nội các New Zealand diễn ra cùng ngày với việc công bố các kết quả chính thức của cuộc tổng tuyển cử tháng 10 vừa qua.
Với 50% số phiếu ủng hộ.
Công đảng đã giành thêm một ghế để nắm giữ 65 trên 120 ghế trong Quốc hội New Zealand, củng cố vị thế đa số tại cơ quan lập pháp này.
Nội các New Zealand bao gồm 40% là phụ nữ, 25% là người Maori bản địa, 15% được xác định là người đồng tính, lưỡng tính và chuyển giới, và 15% là người gốc đảo Thái Bình Dương.
Nguồn tin tư pháp của nước Pháp hôm nay vừa cho biết thêm 3 đối tượng nữa bị đưa ra tòa trong khuôn khổ cuộc điều tra vụ thầy giáo Samuel Paty.
Bị một phần tử Hồi giáo cực đoan sát hại dã man hồi tháng trước.
Ba đối tượng bị bắt giữ vào ngày 3 tháng 11. Trước đó, nhà chức trách Pháp cũng đã bắt giữ nhiều đối tượng liên quan đến vụ việc.
Theo Bộ Tư pháp Pháp, nghi can sát hại thầy giáo Samuel Paty và là Abdullah Anzorov, 18 tuổi, người Chechnya thuộc Liên bang Nga.
Đối tượng mang theo dao, súng hơi và 5 bình ga đã bị bắn chết sau khi có hành vi quyết liệt chống trả cảnh sát.
Hôm nay, Văn phòng Kiểm toán Quốc gia Vương quốc Anh, cơ quan chuyên đánh giá tình hình chi tiêu công tại Anh.
Cảnh báo nguy cơ cao sẽ xảy ra tình trạng gián đoạn trên diện rộng tại hầu hết các khu vực biên giới Anh.
Khi quốc gia này chính thức rời Liên minh châu Âu EU từ đầu năm 2020.
Theo văn phòng kiểm toán của Anh, tình trạng gián đoạn trong giao thương giữa Anh và EU sẽ xảy ra.
Bất kể hai bên có đạt thỏa thuận thương mại tự do hay không.
Nguyên nhân là do đại dịch Covid-19 khiến công tác chuẩn bị không thể đảm bảo tiến độ.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, sau khi Anh chính thức ra khỏi thị trường chung và Liên minh thuế quan EU.
Tất cả các đơn vị xuất khẩu sẽ phải nộp hồ sơ hải quan và an toàn, kể cả khi Anh đạt được thỏa thuận với EU.
Tuy nhiên, các cảng hiện nay được đánh giá là không còn nhiều thời gian để hoàn tất việc tích hợp.
Hoặc thử nghiệm các hệ thống của họ với các dịch vụ công nghệ mới của chính phủ.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.